Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua lao động sáng tạo trong công nhân viên chức lao động giai đoạn
Nhằm tôn vinh những cá nhân tập thể lao động đã có nhiều sáng kiến cũng như đề tài nghiên cứu khoa học phục vụ hiệu quả cho sự phát triển của đơn vị, doanh nghiệp.
Nhiệm vụ trọng tâm của phong trào thi đua lao động sáng tạo giai đoạn 2012-2017 là vận động cán bộ khoa học kỹ thuật, công nhân viên chức lao động thi đua phát huy sáng kiến.
Ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất kinh doanh, hướng tới mục tiêu khai thác tối đa nguồn lực trong nước.
Trong đó có nguồn lực về khoa học công nghệ nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm, hàng hóa, tiết kiệm nguyên vật liệu, giữ vững thương hiệu hàng Việt Nam và đẩy mạnh xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Vì vậy, trong 5 năm thực hiện phong trào thi đua lao động sáng tạo, đã có hơn 1 triệu lượt cán bộ, kỹ sư, công nhân lao động có đề tài nghiên cứu khoa học.
Trong đó nhiều đề tài và sáng kiến đã làm lợi hàng trăm nghìn tỷ đồng cho đơn vị, công ty, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hiện nay phong trào thi đua tại một số đơn vị cơ sở chưa thực sự được quan tâm.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ chủ động phối hợp với chính quyền, cơ quan quản lý để nâng cao nhận thức của công nhân lao động, cán bộ công đoàn về mục đích, ý nghĩa.
Của phong trào thi đua, đồng thời phối hợp với công đoàn cơ sở chủ động tranh thủ sự ủng hộ của các đơn vị để nâng cao kinh phí hỗ trợ, bảo đảm và thúc đẩy các hoạt động phong trào sáng kiến, sáng tạo ở đơn vị doanh nghiệp.